Việt Kiều. Hầu hết trẻ em của xóm Việt Kiều này đều lang thang theo bố mẹ người thân, làm đủ thứ nghề để kiếm sống và tất cả các em đều không biết chữ. Vậy rồi một lớp học tình thương đã ra đời để dạy cho các em học sinh đặc biệt này biết đọc, biết viết tiếng mẹ đẻ. Bằng tất cả tình yêu thương, sự tận tâm, thầy giáo Trần Ngọc Bảo, giáo viên trường trung học cơ sở thị trấn Tân Hưng, huyện biên giới Tân Hưng, tỉnh Long An, đã mở lớp học tình thương dạy xóa mù chữ cho trẻ em Việt kiều từ biển hồ Campuchia trở về đất mẹ Việt Nam.
Từ những đứa trẻ ngỗ nghịch hay đánh nhau, chửi thề, một chữ bẻ đôi cũng không biết.
Giờ các em đã biết đọc, biết viết, lễ phép, ngoan hiền và tự tin vượt khó vươn lên trong cuộc sống.
Tốt nghiệp sư phạm ngành sử giáo dục công dân.
Chàng trai trẻ Trần Ngọc Bảo tình nguyện.
Rời xa quê nhà ở thành phố Tân An, tỉnh Long An, đến vùng biên giới Tân Hưng, là một trong những huyện nghèo nhất của vùng Đồng Tháp Mười, heo hút để sống và dạy học.
Đến nay vừa tròn 15 năm.
Tân Hưng là huyện biên giới nằm ở cực Tây của tỉnh Long An, đi lại khó khăn, cuộc sống vất vả, thiếu thốn trăm bề.
Nhưng bằng nhiệt quyết của tuổi trẻ, đam mê và cống hiến, không ngăn được quyết tâm gieo chữ.
Của thầy giáo trẻ Trần Ngọc Bảo tại trường trung học cơ sở thị trấn Tân Hưng. Giữa năm 2015 á, thì bắt đầu mình mới để ý thấy là trên thị trấn, địa bàn thị trấn á, có quá nhiều trẻ em đi bán vé số, mỗi đứa cầm sấp khoảng vài chục tờ mà ngồi uống.
Phê ngồi chơi lân la đâu đó là từ chối mệt luôn. Rồi có lần cũng kêu một đứa lại hỏi, rồi hỏi tình hình của em ở đâu đi bán này kia, hỏi có học không.
Mà tới cái lúc mà hỏi nó có học không mà bắt đầu nó cúi mặt nó đi, nó không trả lời.
Rồi cũng nhiều người cũng thấy điều đó và nhiều người cảnh báo mình nữa là có khi nào là hiện tượng là chăn dắt trẻ em đi bán vé số này kia hay không.
Hầu hết bà con xóm Việt Kiều trước đây đều sống tại vùng biển hồ.
Cách thủ đô Phnom Penh không xa.
Giờ họ quay về sống rải khắp các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Quay về với quê hương bản xứ, nhưng tình cảnh cũng chẳng có gì khấm khá hơn ở xứ người.
Khi trong tay họ chẳng có gì, từ tài sản nghề nghiệp cho đến giấy tờ tùy thân.
Họ làm nghề giăng câu, chài lưới, buôn bán nhỏ trên thuyền.
Cá bắt được nếu nhiều thì đem bán đổi gạo.
Ít thì chế biến thức ăn cho gia đình.
Chiếc ghe vừa là phương tiện làm ăn, vừa là nhà ở của mọi người.
Đến mùa thu hoạch lúa, cánh thanh niên trai tráng vào sâu trong đồng.
Làm thuê cho các chủ ruộng hoặc đi theo thuyền đánh cá thuê trên biển hồ.
Hằng ngày, những trẻ em phải theo cha mẹ làm lụng cực khổ, vất vả mưu sinh.
Thầy Bảo cất công tìm hiểu mới biết.
Những đứa trẻ này không biết chữ vì chưa được đến lớp ngày nào.
Khi về Việt Nam lại không có giấy khai sinh.
Phần thì nhiều em vượt tuổi nên cũng không thể vào các trường học chính quy được.
Điều này khiến thầy Bảo luôn trăn trở trong lòng. Thì từ đó mình mới nảy sinh ra cái ý định là bây giờ gom nó lại, sẵn có cái trụ sở, cái trung tâm học tập cộng đồng á.
Mình có thể gom được khoảng chục vài mười mấy em á, thì mình có thể dạy được trong khả năng của mình. Thì bắt đầu mình mới nhắn các em này muốn đi học không?
Những em này đều đồng ý hết, đều đi học hết.
Rồi bắt đầu nó mới hỏi là rủ thêm được không?
Mới đầu kêu ông chú không à, rủ thêm là không chú.
Rồi nói được, rủ càng nhiều càng tốt.
Rồi bắt đầu cái ngày đầu tiên á, nó tập trung khoảng 30 mấy.
Rồi ngày tiếp theo nữa là hơn 40.
đến tháng mười năm hai nghìn mười năm
Quỹ ba nhân dân thị trấn Tân Hưng.
Phối hợp ngành giáo dục quyện.
Chính thức tổ chức lớp học cho các em là con của những hộ Việt kiều.
Từ bên kia biên giới về nước.
Lớp học mở ngay tại trung tâm học tập cộng đồng thị trấn.
Thực chất là một căn nhà cấp 4.
Trước đây là trụ sở khu phố, nay không dùng nữa.
Bàn ghế, bảng đen thì thầy Bảo đi xin của các trường trong thị trấn.
Nhiều cán bộ, thầy cô giáo và bà con địa phương hay tin.
Cũng đóng góp, ủng hộ.
Nào tập viết cặp sách, quần áo cũ, sách cũ.
Ai có cái gì mang cho cái đó.
Cùng dung dáng cho lớp học dần hình thành.
Nói chung là những ngày đầu vô dạy á.
Không quản lý được nó.
Nó vừa nó chửi thề.
Rồi nó quánh đứa này, nó quánh đứa kia.
Rồi ôi thôi đủ thứ hết trơn, khó, rất khó quản lý.
Rồi từ từ.
Mấy con muốn học thì mấy con muốn học thì mấy con phải trật tự, phải nghe lời.
Ban đầu kêu bằng chú, rồi mình cũng xưng chú.
Rồi từ từ mình mới uốn nắn nó.
Người nào dạy cho mấy con thì mấy con phải kêu bằng thầy.
Phải mất khá lâu, các em mới chịu vào khuôn phép.
Chứ như ban đầu thì lộn xộn lắm.
Học sinh đủ mọi lứa tuổi.
Lại bởi quen sống nay đây mai đó.
Bám trên những chiếc đò rách nát.
Nên chúng có máu.

Khởi đầu mỗi câu nói thường kèm những lời chửi thề văn tục.
Ngồi cạnh nhau đánh lộn liên tục.
Thỉnh thoảng chúng kể tội nhau.
Toàn những chiến tích bất hảo.
Mưa dầm thấm sâu.
Mỗi ngày tới lớp, thầy Bảo vừa dạy những con chữ.
Vừa dạy các em đạo đức làm người.
Và trao cả tình yêu thương cho con trẻ.
Cảm nhận được tấm lòng của người thầy.
Bọn trẻ bắt đầu chú tâm học tập.
Dần trở nên ngoan ngoãn, lễ phép.
Và học hành tiến bộ.
Thấy được tấm lòng và quyết tâm của thầy Bảo dành cho lớp học tình thương.
Nhiều bạn trẻ đang công tác tại các cơ quan đơn vị trong quyện.
Cũng tình nguyện tham gia giảng dạy.
Chia lửa với thầy Trần Ngọc Bảo.
Như chị La Thị Thía, nhân viên văn thư, trường trung học cơ sở thị trấn Tân Hưng.
Anh Trương Văn Thùy, bí thư đoàn thị trấn Tân Hưng.
Hay chị Nguyễn Thị Lệ Thu, thư ký Tòa án Nhân dân huyện Tân Hưng.
Thầy Bảo là người khởi nguồn của lớp này.
Thầy Bảo đứng ra tổ chức và dạy lớp.
Nghe các anh chị bên công tác đoàn.
Thầy Bảo giảng dạy cho các em đó là thiếu giáo viên.
Cho nên là em tham gia vô để dạy tiếng Việt cho các em để xóa mù chữ cho mấy.
Lúc đầu thì không.
Không tin là thầy mở.
Không tin là thầy mở.
Nhưng mà nghe ý tưởng này thì phải nói là khâm phục, rất là khâm phục thầy Bảo.
Với vai trò trách nhiệm của một giáo viên, một đảng viên thì thầy Bảo hết sức là tận tụy với công việc.
Đồng thời trong quá trình mà để mở cái lớp để dạy cho một số em Việt kiều.
Coi như là không có đi học trên địa bàn.
Mở cái lớp thì mới đầu thì được cũng mười mấy em.
Nhưng mà với quyết tâm cao của thầy Bảo cũng như cái tâm huyết đối với các em học sinh.
Thầy Bảy cũng đi vận động một số em coi như là ở một số xã lân cận.
Tập trung về để học.
Và cái hiệu quả của nó thì đến thời điểm này thì một số em đã tập trung học.
Thì đến nay là biết chữ và làm toán đồ đã đạt theo cái tiêu chuẩn của cái phổ cập xóa mù chữ.
Dù hiện nay đã hết thời gian biệt phái, trở về giảng dạy tại trường trung học cơ sở thị trấn Tân Hưng.
Nhưng thầy Bảo vẫn ngày ngày lui tới lớp học tình thương để gặp gỡ những học trò thân yêu.
Và tiếp lửa cho các giáo viên tình nguyện.
Rồi cũng từ mối quan hệ của mình, thầy Bảo lại tranh thủ vận động bạn bè.
Những người thân quen ở nơi xa để có thêm phần quà từ thiện như gạo, mì, muối, dầu ăn, nước tương, nước mắm.
Và những phần quà bánh nhân dịp Tết Trung Thu để chia sẻ, giảm bớt phần nào gánh nặng cơm áo gạo tiền với gia đình các em.
Thời gian rảnh, thầy Bảo lại đến từng nhà thăm hỏi, động viên cha mẹ cho con em tới lớp học mỗi ngày.
Bà Phạm Thị Thêu, 71 tuổi, có hai đứa cháu đang theo học lớp học tình thương này, vô cùng xúc động, cho biết.

Từ khi có lớp học tình thương, các em học sinh Việt kiều này đều trở nên ngoan ngoãn, lễ phép và ý thức được hoàn cảnh khó khăn, nghèo túng của gia đình.
Nên luôn nỗ lực vượt khó, tìm kiếm việc làm thuê, làm mướn để phụ giúp gia đình.
Như em Nguyễn Văn Linh, 15 tuổi, nhưng cũng đi phụ quán cơm phần ở thị trấn Tân Hưng để kiếm tiền phụ giúp cha mẹ, giảm bớt gánh nặng chi tiêu của gia đình.